Khí SO2 phát tán ra môi trường trong quá trình sản xuất của nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh là nguyên nhân chính làm hàng chục hecta dứa táp lá thối quả và cây cối hoa màu khác tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị thiệt hại.
Đó là nhận định ban đầu của cơ quan chuyên môn tỉnh Lào Cai sau khi lấy các mẫu phân tích.
Theo kết luận của các cơ quan chức năng, hoạt động của nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh không tuân thủ theo quy định hiện hành.
Cụ thể, nhà máy này chưa có hệ thống thu hồi khí so 2 mà chỉ dùng hệ thống phun sữa vôi để trung hòa.
Cơ quan chức năng còn phát hiện thiết bị làm mát của hệ thống lò quay hỏa luyện công suất 75.000 tấn một năm nhập khẩu từ Trung Quốc không có giấy chứng nhận xuất xứ và chứng nhận chất lượng.
Đối với dây chuyền lò đứng hỏa luyện công suất 126.000 tấn một năm do Trung Quốc sản xuất cũng không có giấy chứng nhận xuất xứ và chứng nhận chất lượng.
Toàn bộ dây chuyền công nghệ trên chưa được thẩm tra về công nghệ.
Kiểm tra tại thực địa, cơ quan chuyên môn còn phát hiện hệ thống xử lý khí thải của nhà máy có một số vị trí bị hở.
Hệ thống cấp và phun sữa vôi không đảm bảo nên lượng khí thải SO2 phát tán vào môi trường không khí, khi gặp hơi nước sẽ tạo thành mưa acid ảnh hưởng nghiêm trọng đến cây cối hoa màu.
Từ những kết quả phân tích trên, tỉnh Lào Cai yêu cầu Công ty cổ phần Tứ Đỉnh dừng ngay hoạt động của nhà máy luyện kim màu Lào Cai đến khi công ty hoàn thiện đầy đủ thủ tục, hồ sơ pháp lý và hệ thống xử lý môi trường.
Đồng thời phải triển khai lắp đặt hệ thống quan trắc khí thải, nước thải tự động, hoàn thiện hệ thống xử lý môi trường theo quy định của pháp luật, lập phương án di chuyển nhà máy đến vị trí phù hợp.